Điều trị bệnh nhân tại thành phố. Đội thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 bao gồm 65 người là lãnh đạo, chuyên gia, bác sĩ từ các đơn vị của Bộ Y tế như Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh và Nha Trang, cùng các bệnh viện lớn như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế.
Đây là lực lượng phòng chống dịch đã có kinh nghiệm xử lý các ổ dịch ở Sơn Lôi, Hạ Lôi, Bệnh viện Bạch Mai, Bình Thuận, cũng như nuôi cấy, phân lập virus SARS-CoV-2 và điều trị thành công các ca bệnh COVID-19 nặng trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế còn huy động gần 1.000 người phục vụ công tác phòng chống dịch tại Đà Nẵng.
Tối qua 30 tháng 7, tại công trình xây dựng số nhà 16 phố Nguyễn Công Trứ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn lao động sập giàn giáo, cẩu tời khiến 4 người tử vong. Lực lượng chức năng đã xác định được danh tính các nạn nhân.
Bốn người tử vong gồm Nguyễn Thế Sơn sinh năm 1967, Nguyễn Thế Bồng sinh năm 1956.
Đều ở thôn Bài Trượng, xã Hoàng Diệu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Và Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1968, trú tại xã Vân La, huyện Trương Mỹ.
Nạn nhân Đặng Đình Thắng, sinh năm 1992, trú tại Thượng Vực, huyện Chương Mỹ, bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và đã tử vong vào sáng nay.
Cả bốn người này đều là công nhân đang làm việc tại công trình trên.
Đại diện lãnh đạo quận Hai Bà Trưng và phường Phạm Đình Hổ đã có mặt kịp thời, hỗ trợ, thăm hỏi, động viên những gia đình có người gặp nạn.
Sau một tuần xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam, nay đã sáp nhập vào Ngân hàng Sacombank.
Vào chiều ngày hôm qua, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 10 bị cáo.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Thanh Cường, cựu tổng giám đốc công ty Bình Phát, chủ tịch hội đồng quản trị công ty Thanh Phát 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt với các bản án trước đó buộc bị cáo Cường phải nhận hình phạt chung là tù chung thân.
Đối với nhóm bị cáo nguyên là cán bộ Ngân hàng Phương Nam, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trầm Bê 3 năm tù, tuyên phạt Phan Huy Khang 2 năm 6 tháng tù cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án thấp nhất là 1 năm tù treo đến cao nhất là 2 năm tù giam cùng về tội danh trên.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Dương Thanh Cường phải chịu trách nhiệm về toàn bộ thiệt hại vụ án là 505 tỷ đồng.
Tòa Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa tuyên phạt 4 bị cáo nguyên là lãnh đạo, cán bộ Chi cục Văn thư Lưu trữ và Trung tâm Lưu trữ Lịch sử tỉnh Hậu Giang với mức án từ 9 tháng tù đến 15 năm tù về các tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng và tham mô tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm
Năm 2011 đến năm 2017, Chi cục Văn thư Lưu trữ và Trung tâm Lưu trữ Lịch sử tỉnh Hậu Giang đã thực hiện chỉnh lý tài liệu lưu trữ tồn đọng cấp tỉnh từ năm 2004 đến năm 2009 theo đề án của Sở Nội vụ tỉnh Hậu Giang với 20 đơn vị.
Ngoài ra, Chi cục và trung tâm còn ký 73 hợp đồng thực hiện chỉnh lý cho 52 cơ quan, đơn vị trong và ngoài tỉnh, dẫn đến phát sinh các nguồn thu từ các hợp đồng và ngân sách được cấp với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Trong các khoản thu trên, lãnh đạo tri cục và trung tâm.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 3 tỷ đồng. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.